Không kể già trẻ, gái trai, những ngày này thì ở nhiều nơi trong tỉnh Thừa Thiên Huế đã diễn ra rất nhiều hoạt động hỗ trợ lực lượng.
Đang ngày đêm bám chốt để bám tuyến ở phòng chống dịch covid mười chín.
Những hoạt động đang là sự động viên rất lớn cho những người ở tuyến đầu trong việc phòng chống dịch.
Tại hội trường Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường Thuận Thành, thành phố Huế.
Nhiều ngày qua đã trở thành công xưởng lắp ráp mặt nạ để phòng chống dịch COVID-19.
Để tránh tập trung đông người, nhiều đoàn viên thanh niên đã nhận vật tư mang về nhà làm.
Kịp tặng cho các lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ ở khu cách ly người về từ địa phương có dịch ở phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Trên địa bàn của thành phố và phường Thuận Thành nói riêng, lực lượng đoàn viên thanh niên cùng chung tay làm những cái sản phẩm để góp cùng là chống dịch.
Cũng với không khí khẩn trương, tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Địa bàn tiếp giáp với Đà Nẵng, lực lượng đoàn viên thanh niên và một số hộ kinh doanh ở địa phương đã đăng ký tham gia hoạt động hướng dẫn.
Đo kiểm soát thân nhiệt khách vào địa bàn.
Một số quán ăn, nhà hàng đã nhận nấu cơm miễn phí phục vụ toàn bộ lực lượng đang làm nhiệm vụ ở chốt số 5.
Một số hàng quán giải khát thay nhau làm nước, mời lực lượng ở đây giải nhiệt.
Hiện nay thì đã có ba nhà hàng, ba quán giải khát đã cung cấp nấu cơm hàng ngày, một ngày hai bữa.
Cũng như các đồ ăn thức uống, các nhu yếu phẩm phòng vệ y tế, nước sát khuẩn đến các chốt, các lực lượng đang làm nhiệm vụ trên địa bàn.
Là địa bàn nằm giữa hai địa phương có bệnh dịch, có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Đến thời điểm này, tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn chưa phát hiện có ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Điều này nói lên nỗ lực và quyết tâm ngăn chặn phòng ngừa rất lớn của chính quyền địa phương.
Các lực lượng tuyến đầu và cộng đồng dân cư.
Cuộc chiến này vẫn còn dài và hơn lúc nào hết.
Đây là lúc cần sự chung tay chung sức cùng quyết tâm đẩy lùi covid mười chín.
Của toàn xã hội.